hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau đại thắng mùa xuân năm 1975. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tiếp đó, đoàn đại biểu đã đến đặt vòng hoa và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Các đại biểu đã nghiêng mình tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ, đồng bào, đồng chí.
Đã anh dũng chiến đấu hy sinh, hiến dâng đời mình để đấu tranh vì sự trường tồn của dân tộc.
Dưới ngọn cờ vinh quang của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ viếng có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện đoàn thanh niên, hội phụ nữ, công đoàn Công an Nhân dân.
Trong không khí trang nghiêm, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài.
Người sáng lập và rèn luyện Đảng ta cũng như công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng.
Vẻ vang của Đảng và dân tộc, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì hạnh phúc của nhân dân. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng.
Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã tổ chức cuộc họp.
Dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Để thảo luận cho ý kiến chỉ đạo xử lý các vụ án vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Từ sau phiên họp thứ 21 của Ban chỉ đạo đến nay.
Đồng thời xác định yêu cầu nhiệm vụ công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực trong thời gian tới.
Với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ, từ đầu năm đến nay công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tiếp tục được quan tâm lãnh đạo chỉ đạo đẩy mạnh và có những chuyển biến mới trên nhiều lĩnh vực.
Cụ thể, các cơ quan tố tụng cả nước đã khởi tố điều tra 1.264 vụ, 2.038 bị can.
Truy tố 742 vụ, 1.594 bị can, xét xử sơ thẩm 737 vụ, 1.567 bị cáo về các tội tham nhũng.
Kinh tế chức vụ, trong đó khởi tố mới 125 vụ án, 259 bị can về tội tham nhũng.
Riêng các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Đã khởi tố mới 4 vụ án, 23 bị can, khởi tố mới 7 bị can trong 3 vụ án.
Khởi tố bổ sung tội danh 4 bị can trong hai vụ án, kết thúc điều tra, điều tra bổ sung 5 vụ án, 134 bị can.
Truy tố 3 vụ án, 34 bị can, xét xử sơ thẩm 2 vụ án, 14 bị cáo, xét xử phúc thẩm 1 vụ án, 4 bị cáo.
Trong đó đã khởi tố điều tra nhiều vụ án lớn đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp.
Như vụ án tham mô tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Học viện Quân y Bộ Quốc phòng.
Vụ án tham mô tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao và một số cơ quan liên quan.
Vụ án thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Đã khởi tố 8 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý, gồm một thứ trưởng, một nguyên thứ trưởng, một nguyên chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sĩ quan cấp tướng trong lực lượng vũ trang.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã khẩn trương kiểm tra, phát hiện, xử lý kiến nghị.
Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư thi hành kỷ luật đối với 14 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý.
Công tác thu hồi tài sản thất thoát chiếm đoạt trong các vụ án tham nhũng kinh tế tiêu cực tiếp tục được quan tâm.
Từ đầu năm đến nay, các cơ quan tiến hành tố tụng đã tạm giữ, kê biên tài sản, phong tỏa tài khoản.
Ngăn chặn giao dịch tài sản có giá trị trên 2.050 tỷ đồng và nhiều tài sản có giá trị khác.
Cơ quan thi hành dân sự đã thu hồi được gần 4.000 tỷ đồng.
Thường trực Ban chỉ đạo yêu cầu các cơ quan tiến hành tố tụng tăng cường phối hợp, tháo gỡ khó khăn, vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc thuộc Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Phấn đấu đến hết năm nay, kết thúc điều tra 19 vụ án, truy tố 21 vụ án, xét xử sơ thẩm 24 vụ án, xét xử phúc thẩm 6 vụ án.
Và kết thúc xác minh xử lý 39 vụ việc theo kế hoạch của ban chỉ đạo.
nhất là tập trung điều tra xử lý nghiêm sai phạm
Tập trung điều tra xử lý nghiêm sai phạm liên quan đến các vụ án vụ việc rất nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Như vụ vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại công ty Việt Á.
Vụ án tham mô tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Học viện Quân y, Bộ Quốc phòng.
Vụ án tham mô tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Các vụ án vụ việc vi phạm pháp luật về đất đai, quản lý sử dụng tài sản nhà nước xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Khánh Hòa, Bình Dương, Bình Thuận.
Vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, buôn lậu sản xuất, buôn bán hàng giả.
In phát hành mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước xảy ra tại Đồng Nai và một số tỉnh thành phố. Cũng tại cuộc họp, Thường trực Ban chỉ đạo yêu cầu khẩn.
Trương đưa ra xét xử sơ thẩm hai vụ án trọng điểm trong quý 2 năm nay, gồm vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tp hcm, các tỉnh thành phố khác, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế và một số địa phương liên quan.
Vụ án nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại một số đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và Bộ đội Biên phòng.
Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất bổ sung một số vụ án vụ việc vào diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Vụ án đưa hối lộ nhận hối lộ xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao và một số cơ quan liên quan.
Vụ án thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Vụ việc sai phạm liên quan đến dự án bất động sản tại số 33 Nguyễn Du, số 34, 36, 42 Chu Mạnh Trinh, tp Hồ Chí Minh.
Các vụ án buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới liên quan đến Nguyễn Thị Kim Hạnh và những cán bộ đảng viên.
Có hành vi tiêu cực liên quan đến vụ án đánh bạc và tổ chức đánh bạc xảy ra tại tỉnh An Giang. Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam đã làm lễ xuất quân đội công binh.

Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đây là một điểm sáng về đối ngoại đa phương của Đảng, Nhà nước và quân đội ta.
Với đội công binh và bệnh viện giã chiến cấp 2 số 4, tính đến thời điểm này, Việt Nam đã cử 76 lượt sĩ quan cá nhân và 436 quân nhân trong các đội hình đơn vị tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam có đội công binh tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tôi rất vinh dự và tự hào.
Khi được làm một người chiến sĩ mũ nồi xanh, tham gia vào đội công binh số 1 của Việt Nam, mang hình ảnh của Việt Nam đến với lại các bạn bè thế giới và thực hiện những nhiệm vụ cao cả mà Tổ quốc và đất nước giao phó.
Nhiệm vụ của tôi khi sang bên kia là đảm bảo thông tin liên lạc cho cả toàn đội công binh, giúp việc thông tin liên lạc là thông suốt giữa các bộ phận đi làm và cũng là thông tin liên lạc thông suốt giữa bên phái bộ của đội công binh Việt Nam về với lại các chỉ huy ở bên Việt Nam.
Học tập và rèn luyện thì tôi đã xác định được tinh thần và quyết tâm cao nhất để có thể tham gia vào lực lượng gìn giữ hòa bình, tiếp nối truyền thống của những bệnh viện đi trước, lan tỏa hình ảnh của người, trước tiên là người phụ nữ Việt Nam và thứ hai là người lính bộ đội Cụ Hồ, mang đến chia sẻ đối với các cái đất nước còn nghèo khó hơn nước Việt Nam rất là nhiều. Hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam những năm qua mang dấu ấn rất lớn trong lòng bạn bè quốc tế, thể hiện cam kết chính.

hoạt động gìn giữ hòa bình liên hợp quốc của việt nam những năm qua mang dấu ấn rất lớn trong lòng bạn bè quốc tế thể hiện cam kết chính trị của việt nam với vai trò là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế
sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề duy trì môi trường
hòa bình ổn định vì hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới
Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Trong năm 2021, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên các hoạt động nhân tháng công nhân và tháng hành động và an toàn vệ sinh thực phẩm năm 2021 cũng được điều chỉnh phù hợp với tình hình thực tế tại các cơ quan đơn vị.
Nhiều hoạt động thiết thực chăm lo cho đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân bị ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười chín.
Nhiều hoạt động chung tay phòng chống dịch COVID-19 như phối hợp với các đối tác tổ chức chương trình phúc lợi cho đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân trong mùa dịch.
Tổ chức thăm hỏi cho hơn 5.000 cán bộ đoàn viên công đoàn là F0, F1, F2 có hoàn cảnh khó khăn.
Trao tặng 4.500 túi an sinh công đoàn cho đoàn viên công đoàn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh với kinh phí hơn 10 tỷ đồng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã biểu dương và chúc mừng những kết quả mà Công đoàn Công an Nhân dân đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị cấp ủy, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương, công đoàn các cấp trong Công an nhân dân và mỗi cán bộ đoàn viên triển khai thực hiện tốt những định hướng chỉ đạo của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Trong tổ chức các hoạt động hưởng ứng tháng công nhân, tháng hành động an toàn vệ sinh lao động năm 2022 gắn với nhiệm vụ cụ thể của đơn vị mình công tác.
Công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân cần tiếp tục đổi mới về cách nghĩ, cách làm, phương thức đổi mới về phương thức hoạt động, hướng tới thực hiện nhiệm vụ đại diện chăm lo.
Để bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên, người lao động.
Các cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương cần tiếp tục quan tâm, ủng hộ và tạo điều kiện hơn nữa.
Để giúp công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao bằng khen của Bộ Công an tặng 7 tập thể, 10 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Nhiều tập thể cá nhân được Ban Chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân tặng bằng khen.
Cũng tại buổi lễ, với quyết tâm hưởng ứng tháng công nhân, tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Năm 2022 của công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân, 4 cụm thi đua công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở. Xin được chúc mừng đồng
Và 4 khối thi đua công đoàn cơ sở của Công đoàn Công an Nhân dân đã ký kết giao ước thi đua.
Nhằm tăng cường chuyên môn trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy và Công an thành phố Hà Nội đã ký kết quy chế phối hợp.
Đây là hoạt động có ý nghĩa rất quan trọng đối với công tác đào tạo, nghiên cứu.
Ứng dụng khoa học công nghệ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhằm trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm và phối hợp tổ chức các hoạt động thực tiễn.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng như đối với việc xây dựng và phát triển đội ngũ cán bộ giáo viên của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Việc ký kết, ban hành quy chế phối hợp còn thể hiện tinh thần trách nhiệm của hai đơn vị.
Đối với công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ ở Việt Nam nói chung.
Công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ trên địa bàn thành phố Hà Nội nói riêng.
Tạo ra được tiếng nói chung của hai đơn vị trong việc tham mưu đề xuất với Bộ Công an.
Để lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước trong thời gian tới.